Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết tối ngày 17 tháng 5 của chúng tôi.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày hôm nay, nhiều tỉnh thành miền Bắc có gió Nam, Đông Nam, trời nóng ẩm, có nơi oi bức.
Sự oi bức này là tình trạng thường thấy trước khi có thay đổi thời tiết.
Trong ngày 17 và 18 tháng 5, nhiệt độ toàn miền Bắc tăng, một số nơi khá nóng.
Tại thủ đô Hà Nội và các tỉnh thành lân cận, nhiệt độ buổi trưa và đầu giờ chiều cả hai ngày cuối tuần đều lên đến 39 đến 41 độ C.
Khu vực Đông Bắc Bắc Bộ thì trời vẫn mát 30 đến 31 độ C, nhưng phía Tây Bắc Bộ có nhiệt độ tăng khá mạnh so với vài ngày trước, một số nơi lên đến 35 đến 37 độ C.
Theo dự báo hiện tại, chiều hoặc chiều tối ngày Chủ nhật 19 tháng.
Năm tới, một đợt gió đông bắc lại tràn về miền Bắc nước ta, ảnh hưởng chủ yếu ở Đông Bắc Bộ và Đồng bằng Bắc Bộ.
Vì vậy, sang ngày thứ hai tới, nhiệt độ Hà Nội lại giảm khoảng 4 độ C so với cuối tuần.
Tính theo nhiệt độ cao nhất trong ngày, trời sẽ mát hơn.
Cũng do gió đông bắc, từ chiều tối Chủ nhật, nhiều tỉnh thành ở miền Bắc có khả năng có mưa vừa đến mưa to.
Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 5, một số khu vực tại thành phố Hồ Chí Minh có mưa với xác suất từ 70.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, đề phòng khả năng mưa lớn gây ngập cục bộ.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho các khu vực trên cả nước.
Thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 22 đến 32 độ C.
Phía Tây Bắc Bộ, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng khu Tây Bắc có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió nhẹ, nhiệt độ từ 21 đến 31 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, riêng phía Bắc từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Chiều tối và tối có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tây Nguyên, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 22 đến 35 độ.
Nam Bộ ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi.